Chia sẻ cảm nghĩ của mình sau khi vừa được Quốc hội tín nhiệm bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang bày tỏ sự cảm ơn các vị đại biểu Quốc hội đã tín nhiệm bầu đồng chí giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đối với Chủ tịch nước Trần Đại Quang, đây là nhiệm vụ mới mẻ, vinh dự và trách nhiệm lớn lao.
Những kinh nghiệm quý báu trong hoạt động của nhà nước ta có sự đóng góp to lớn của đồng chí Trương Tấn Sang và các vị chủ tịch nước tiền nhiệm sẽ là vốn quý cho Chủ tịch nước Trần Đại Quang trong quá trình thực hiện trọng trách mà Đảng, Quốc hội và nhân dân giao phó.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang luôn khắc ghi tâm nguyện của Bác Hồ kính yêu khi được Quốc hội bầu giữ chức vụ Chủ tịch đầu tiên của nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Tôi chỉ có một.
Sự ham muốn, ham muốn tột bậc là làm sao cho nước ta được hoàn toàn độc lập, dân ta được hoàn toàn tự do, đồng bào ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng, được sự cộng tác giúp đỡ của Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội, Chính phủ, các cơ quan hữu quan và đồng bào, đồng chí, chiến sĩ cả nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sẽ cố gắng hết sức mình để.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trả lời câu hỏi của phóng viên với nội dung là nguyên thủ quốc gia, trong giai đoạn phát triển mới của đất nước, đồng chí sẽ tập trung giải quyết những công việc gì để hoàn thành tốt nhất trọng trách được Đảng, Quốc hội và nhân dân tin cậy giao phó?
Chủ tịch nước Trần Đại Quang chia sẻ.
Tôi đề nghị nhà báo cứ gọi giản dị là Chủ tịch nước thôi.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh về sự thành công tốt đẹp của Đại hội đại biểu toàn quốc.
Lần thứ 12 của Đảng, Đại hội đã khẳng định quyết tâm của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, giữ vững môi trường hòa bình, ổn định, phấn đấu sớm đưa nước ta cơ bản trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.